Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Mậu, 29 tuổi.
Ngụ tại xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom để điều tra về hành vi giết người.
Mậu đã ra tay giết người làm thuê của gia đình chỉ vì mâu thuẫn trong bữa nhậu.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc khoảng 15 h 30 chiều ngày 24 tháng 5, Nguyễn Văn Mậu nhậu với một người tên Tùng.
Khoảng 40 tuổi chưa rõ lai lịch thì xảy ra mâu thuẫn. Mậu dùng dao chém vào cổ anh Tùng khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra.
Đến tối ngày 24 tháng 5, sau khi được người thân vận động thì Mậu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Vụ việc hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ.